Tòa án các cấp đã triển khai đồng bộ các giải pháp, tập trung mọi nguồn lực để cố gắng giải quyết, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong nhiệm kỳ 2016-2020, tỷ lệ giải quyết án đạt cao trên 97%, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Bên cạnh đó thì ngành tòa án vẫn còn những tồn tại hạn chế là tỷ lệ giải quyết đơn đề nghị giám đốc thẩm, tái thẩm.
Mặc dù có nhiều tiến bộ và năm sau đạt tỷ lệ cao hơn năm trước nhưng vẫn chưa đạt chỉ tiêu đề ra.
Thời gian giải quyết nhiều vụ án về kinh tế, thương mại, yêu cầu tuyên bố phá sản doanh nghiệp còn kéo dài, chất lượng giải quyết chưa cao.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ rõ những tồn tại hạn chế của ngành tòa án tại hội nghị triển khai công tác tòa án năm 2021 diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng lưu ý những hạn chế này đã và đang ảnh hưởng trực tiếp tới môi trường đầu tư kinh doanh của nước ta.
Ảnh hưởng tới vị trí xếp hạng của Việt Nam về môi trường đầu tư kinh doanh và chỉ số năng lực cạnh tranh toàn cầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lưu ý, những hạn chế này đã và đang ảnh hưởng trực tiếp tới môi trường đầu tư kinh doanh của nước ta.
Ảnh hưởng tới vị trí xếp hạng của Việt Nam về môi trường đầu tư kinh doanh và chỉ số năng lực cạnh tranh toàn cầu.
Một số cán bộ thẩm phán, công chức, viên chức của một số tòa án còn chưa gương mẫu trong tu dưỡng.
Rèn luyện, nâng cao trình độ, năng lực chuyên môn, thậm chí vi phạm pháp luật, kỷ luật công tác bị xử lý.
Tôi đề nghị các đồng chí.
Cần thẳng thắn, cầu thị, nhìn thẳng vào những tồn tại hạn chế, phân tích kỹ nguyên nhân.
Thấy rõ hơn trách nhiệm của mình để chúng ta nghiêm túc rút kinh nghiệm, khắc phục, góp phần nâng cao hơn nữa chất lượng công tác trong thời gian tới.
Tiếp tục nâng cao uy tín của hệ thống tòa án các cấp.
Thủ tướng cho rằng hoạt động của tòa án phải có trọng trách bảo vệ công lý, bảo vệ quyền con người, quyền công dân.
Bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của tổ chức cá nhân.
Ngành tòa án phải tiếp tục cải cách, đổi mới để nền tư pháp Việt Nam phát triển hiện đại, bắt kịp với các nền tư pháp tiến bộ trên thế giới.
Đây là thử thách lớn đối với hệ thống tòa án.
Ngành tòa án phải xác định cải cách tư pháp chính là động lực để phát triển, để nâng cao chất lượng và hiệu quả của công tác tòa án.

ngành tòa án phải tiếp tục cải cách đổi mới để phát triển để nâng cao chất lượng và hiệu quả của công tác tòa án
Thủ tướng yêu cầu tòa án cần tập trung nâng cao chất lượng, tính khả thi, chính xác của các phán quyết.
Khi phát hiện các bản án sai sót phải kiên quyết khắc phục, nhận khuyết điểm, sửa chữa.
Qua công tác xét xử, tòa án cần làm rõ trách nhiệm của các cá nhân đơn vị trong công tác quản lý, những kẽ hở của cơ chế chính sách hay khiếm khuyết của pháp luật để chủ động tham mưu cho Đảng, Quốc hội, kiến nghị với Chính phủ và các cơ quan hữu quan áp dụng biện pháp khắc phục, phòng ngừa.
Cấp ủy, tổ chức Đảng và đảng viên trong hệ thống tòa án phải quán triệt công tác phòng chống tham nhũng là một trong những nhiệm vụ đặc biệt quan trọng của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Đẩy nhanh tiến độ, đưa ra xét xử kịp thời, nghiêm minh các vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp và các vụ án dư luận xã hội quan tâm theo phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tại hội nghị, Thủ tướng và các đại biểu đã thực hiện nghi thức công bố cổng dịch vụ công toán nhân dân trên cổng dịch vụ công quốc gia.